Thì trong khi dịch bệnh viêm đường hô hấp cấp do chủng mới của COVID-19 trên thế giới đang diễn biến vô cùng phức tạp.
Tại tỉnh Vĩnh Phúc, người bệnh cuối cùng trong số 16 người nhiễm COVID-19 đã khỏi bệnh và xuất viện.
Ngày 3 tháng 3, huyện Bình Xuyên tổ chức công bố quyết định kết thúc thời gian cách ly đối với xã Sơn Lôi.
Kinh nghiệm phòng chống dịch COVID-19 ở Vĩnh Phúc được chia sẻ trên báo Nhân dân số ra ngày hôm nay.
Thưa quý vị, vì sao nhà máy đạm Ninh Bình lỗ gần 5.000 tỷ đồng?
Là câu hỏi của tác giả bài viết được đăng tải trên báo Tuổi Trẻ và có lẽ cũng là sự quan tâm của dư luận trước vấn đề này.
Kết quả kiểm toán nhà nước vừa công bố theo yêu cầu của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng.
Tập đoàn Hóa chất Việt Nam đã rót 667 triệu đô la Mỹ đầu tư dự án Đạm Ninh Bình.
Nhưng đến nay, sau 9 năm đưa vào vận hành, sản xuất, nhà máy lại rơi vào cảnh thua lỗ gần 5.000 tỷ đồng.
Âm vốn chủ sở hữu nhà nước là 2.600 tỷ đồng.
Với giá than hiện nay, nhà máy càng vận hành thì lại càng lỗ.
Kiểm toán nhà nước khẳng định là với tình hình tài chính hiện nay trong 3 năm tới.
Nhà máy đạm Ninh Bình không có khả năng tự chi trả cho các khoản nợ đến hạn.
Xin được chuyển sang những thông tin đáng chú ý khác.
Thưa quý vị, nông dân miền Trung được mua rau củ quả là thông tin rất vui được đăng tải trên báo Sài Gòn Giải Phóng.
Vụ đông xuân 2019-2020, dù đối mặt với dịch Covid-19 nhưng thời tiết lại thuận lợi.
Nên nhiều loại rau củ quả của nông dân miền Trung đều cho năng suất vượt dự toán.
Một số loại nông sản tiêu thụ trong nước vẫn giữ giá ổn định nên nông dân nhiều nơi thắng lớn.
Nội dung chi tiết mời quý vị và các bạn đón đọc trên trang nhất và trang 2.
Thời điểm hiện tại thì giá lợn hơi đã tăng trở lại với mức là 90.000 đồng một kg.
Và dự báo là sẽ còn tiếp tục tăng trong thời gian tới.
Trong bối cảnh hiện tại, việc khẩn trương ổn định thị trường thịt lợn không chỉ giảm gánh nặng.
Cho mỗi bữa ăn gia đình mà còn góp phần kiềm chế lạm phát và ổn định kinh tế vĩ mô.
Theo Tổng thư ký Hiệp hội Chăn nuôi Việt Nam thì có rất nhiều nguyên nhân dẫn đến tình trạng giá lợn hơi.
Tăng đột biến trong những ngày vừa qua.
Trước hết là do doanh nghiệp xuất bán không nhiều, trong khi các hộ chăn nuôi nhỏ lẻ.
Thì lại không có lợn để bán nên là giá thì bị đẩy lên.
Cùng với đó, khâu trung gian là các chủ giết mổ và tiểu thương thì vẫn giữ giá bán ở mức cao.
Vì vậy, việc cân đối nguồn cung và quản lý điều tiết thị trường.
Kéo giảm giá thịt lợn thì rất cần sự vào cuộc quyết liệt của các ngành các cấp.
Cũng như là cộng đồng doanh nghiệp.
Đây là việc làm cần thiết nhằm bảo đảm đời sống cho người dân.
Cũng như là góp phần kiềm chế lạm phát và ổn định kinh tế vĩ mô.